Thời khắc giao thừa sắp đến, không khí đón năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh càng nhộn nhịp hơn.
Người dân đổ xô xuống đường vui chơi cùng gia đình, bạn bè và chụp ảnh để ghi lại những khoảnh khắc trong năm mới.
Và mong muốn nhiều điều tốt đẹp, sức khỏe cũng như là thành công trong năm mới này.
Ở những con đường trung tâm quận 1, quận 3 như Phạm Ngọc Thạch, Lê Duẩn, Đồng Khởi, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Rực rỡ những ánh đèn và người dân tập trung vui chơi.
Chương trình nghệ thuật chào đón năm mới cũng được diễn ra sôi nổi tại nhà văn hóa thanh niên.
Không gian tại phố Ông Đồ về đêm nổi bật những ánh đèn và thu hút nhiều người dân đổ về đây.
Để cùng chụp ảnh lưu lại những khoảnh khắc năm cũ và chào đón năm mới.

Sài Gòn năm nay rất là đẹp. Đây cũng là năm đầu tiên mà em ra phố đi bộ vào đêm 30 Tết.
Thì em cũng thấy nó lên đèn rất là đẹp luôn. Rồi cũng có rất là nhiều người qua đây, rồi cặp đôi, rồi gia đình, rồi sum vầy quá trời.
Hôm nay phố đi bộ trang trí rất là đẹp, đèn lấp lánh, rồi trang trí hoa, hoa ở đây được trang trí rất là tinh tế, nhìn rất là hút mắt người nhìn.
Nhiều năm nay, đường hoa Nguyễn Huệ đã trở thành địa điểm vui chơi.
Đêm giao thừa và Tết Nguyên đán nổi tiếng của người dân Sài Gòn.
Tết Đinh Dậu 2017, đường hoa được đầu tư công phu với nhiều hoạt cảnh độc đáo mới lạ.
Trong đó đàn gà khổng lồ, linh vật biểu tượng cho năm Đinh Dậu sẽ là điểm nhấn nổi bật.
Chính vì chủ trương không bắn pháo hoa nên ban lãnh đạo thành phố đã quyết định sẽ thay thế bằng chương trình trình diễn nghệ thuật ánh sáng 3D.
Tại hai tòa nhà là Ủy ban Nhân dân thành phố và tòa nhà Times Square.